Ngay sau khi bế mạc kỳ họp bất thường lần thứ 5, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Bùi Văn Cường đã chủ trì họp báo về kết quả kỳ họp bất thường lần thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Tại buổi họp báo, sau khi thông báo nhanh về một số kết quả của kỳ họp, đại diện các cơ quan của Quốc hội đã trả lời câu hỏi của các cơ quan thông tấn báo chí.
Một vấn đề được đông đảo phóng viên báo chí quan tâm là những điểm nhấn đột phá của dự án luật đất đai sửa đổi.
Việc xem xét cấp giấy chứng nhận cho những trường hợp không có giấy tờ, không vi phạm pháp luật về đất đai trước ngày 1 tháng.
Cũng như việc ban hành nghị định hướng dẫn để kịp thời đưa luật vào cuộc sống, tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho người dân và doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, đại diện các cơ quan của Quốc hội cũng đã trả lời các câu hỏi xung quanh một số điểm mới của nghị quyết, quy định một số cơ chế chính sách đặc thù.
Thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2025, giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn.
Phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một.